Việt Nam tham dự tích cực sự kiện này. Thưa quý vị, tính kỷ luật hành chính còn lỏng lẻo, không thực hiện đúng quy chế làm việc của chính phủ, không thực hiện đúng chức năng thẩm định, đùn đẩy, tránh né trách nhiệm, người dân, doanh nghiệp gặp vướng mắc mà không được bộ ngành địa phương tháo gỡ, hướng dẫn thực hiện.
Đó là những vướng mắc mà Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chỉ ra tại hội nghị trực tuyến toàn quốc tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong đầu tư xây dựng diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng nêu rõ, nếu tổng vốn đầu tư toàn xã hội chiếm đến 32% GDP mà chúng ta không thúc đẩy khâu này thì gặp khó khăn, đất nước không phát triển được.
Vì vậy, các bộ ngành liên quan phải tập trung tháo gỡ thể chế pháp luật, nhất là những thủ tục rườm rà, những thái độ vô cảm, vô trách nhiệm của một số cơ quan, cá nhân làm chậm trễ quá trình đầu tư xây dựng.
Cứ hồ sơ xây dựng cơ bản, nhất là các dự án đô thị, dự án xây dựng, dự án bất động sản là vô cùng chậm. Tất nhiên nó sự phức tạp, không chậm nhưng mà đấy. Cho nên bây giờ phải nói đưa ra một cái ý kiến, ai ngâm lâu hồ sơ đúng quy chế.
Kiến nghị ngay sau khi nhận được văn bản trả lời của các cơ quan có thẩm quyền giải quyết.
Hôm nay, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Tp Hcm đã tổ chức họp mặt kỷ niệm 50 năm ngày thành lập Liên minh các lực lượng dân chủ vì hòa bình Việt Nam 20 tháng 4.
Đến dự có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các nhân sĩ trí thức yêu nước.
50 năm tại căn cứ Trung ương Cục miền Nam, Liên minh đã được thành lập, thu hút đông đảo các tầng lớp nhân dân đến từ nhiều tỉnh thành phía Nam cùng tham gia đánh đuổi quân xâm lược.
Cùng với Mặt trận Dân tộc Thống nhất chống Mỹ ở miền Nam, Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam, Chính phủ Cách mạng Lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam, Liên minh các lực lượng dân tộc, Dân chủ và Hòa bình Việt Nam có vai trò quan trọng trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc và góp phần tạo nên chiến thắng mùa xuân năm 1975, thống nhất đất nước.
50 năm đã trôi qua, nhưng những con người là những nhân chứng lịch sử ngày ấy vẫn sáng ngời lòng yêu nước và lý tưởng cách mạng. Họp mặt là dịp để cùng nhau ôn lại một giai đoạn lịch sử đầy ý nghĩa, không chỉ là lời nhắc nhở, là sự tri ân mà còn là tiếp nối những giá trị bất biến, giữ gìn và phát huy những truyền thống, những thành quả cách mạng vẻ vang của Đảng.
Đã tổ chức hội nghị trực tuyến sơ kết công tác thi hành án dân sự, án hành chính trong 6 tháng vừa qua.
Tuy hệ thống thi hành án dân sự trên cả nước đã có nhiều nỗ lực, song vẫn còn có rất nhiều khó khăn và thách thức.
Theo báo cáo của Tổng cục Thi hành án dân sự, tỷ lệ thi hành án về việc xong đạt 52,61%, về tiền đạt 13.
Điều kiện thi hành án trong những vụ án tham nhũng kinh tế lớn còn gặp nhiều khó khăn.
Do giá trị thi hành án lớn.
Nhưng đa phần tài sản đã bị che giấu hoặc hợp lý hóa, nên giá trị tài sản bảo đảm nhỏ, thậm chí không có tài sản để thi hành án.
Trong giai đoạn thẩm định cho vay, thường có khiếu nại, khiếu kiện, tranh chấp tài sản hoặc bán đấu giá tài sản nhiều lần.
Nhưng không có người mua nên gặp nhiều khó khăn trong việc thẩm định.
Vì thế, trong thời gian tới, Thứ trưởng Bộ Tư pháp Trần Tiến Dũng đề nghị Tổng cục Thi hành án dân sự.
Quyết liệt chỉ đạo các cục ở địa phương tìm giải pháp nâng cao tỷ lệ thi hành án, đồng thời bảo đảm chất lượng công tác thi hành.
Thưa quý vị, Bộ Tài chính vừa công bố dự thảo thu thuế tài sản với dự kiến là sẽ thu thuế đối với nhà ở từ 700 triệu.
Điều này đang gây ra rất nhiều bức xúc đối với người dân.
Bên cạnh đó thì dự thảo này cũng đã thu hút.
Sự chú ý của các chuyên gia kinh tế.
Chính phủ cũng đã lên tiếng, đây chỉ là dự thảo từ phía Bộ Tài chính và chính phủ vẫn chưa xem xét.
Đồng thời, Chính phủ yêu cầu công khai quy trình lấy ý kiến của các cơ quan tổ chức.
Đặc biệt là các đối tượng chịu tác động trực tiếp từ chính sách, tham khảo thêm ý kiến của nước ngoài.
Và đánh giá tác động của từng chính sách trong đề nghị xây dựng luật.
Trong 2 năm gần đây thì đây là lần thứ 5 mà đề xuất thay đổi chính sách về thuế của Bộ Tài chính được đưa ra.
Vậy tại sao riêng đề xuất này?
Lại gây ra phản ứng mạnh mẽ từ phía người dân như vậy?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây của chúng tôi.
Gia đình ông Nguyễn Văn Nhanh sống tại khu đô thị Linh Đàm đều là cán bộ hưu trí của ngành địa chất và khai thác khoáng sản Quảng Ninh.
Sau khi nghỉ hưu, hai ông bà về sinh sống tại đây, hy vọng gần các con tiện bề chăm sóc.
Tuy nhiên, mấy ngày nay, theo dõi tin tức thời sự về dự thảo có thể thu thuế tài sản đối với căn nhà sở hữu của ông bà.
Ông bà không khỏi bức xúc.
Hai vợ chồng về hưu mà giờ lại có những cái khoản thu nhập thì nó cũng có mức độ vừa phải.
Thế mà giờ thu với cái mức thuế như thế này thì chúng tôi thấy là nó không hợp lý.
Cũng giống với ông Nhanh, quan điểm tính thuế của Bộ Tài chính cũng gây bức xúc cho hầu hết những người đang sống trong các khu trung cư tại Hà Nội.
Đặc biệt là những khu trung cư dành cho người thu nhập thấp.
Chúng tôi mua nhà đã chịu quá nhiều rồi.
Bây giờ người dân phải đi, khả năng là đi, có những người người ta cũng phải đi vay ngân hàng.
Bản thân tôi là một người làm trong nhà nước, lương một tháng của tôi có 3,5 triệu thôi.
Vậy thì một năm thử hỏi tôi có bao nhiêu tiền và bao nhiêu năm tôi mới mua được cái giá trị ngôi nhà như thế này?
Như vợ chồng tôi đang sở hữu một căn nhà trên 50 m2 đã được hỗ trợ về giá mà giá của căn nhà này đã là hơn 1 tỷ đồng rồi.
Nghiễm nhiên là chúng tôi phải đóng thuế từ mức 700 triệu đổ lên.
Trong khi là căn nhà này chúng tôi mua được với giá hỗ trợ của nhà nước mà còn chưa trả hết tiền.
Thì đây là một điều thực sự bất cập đối với chúng tôi.
Theo tờ trình về đề nghị xây dựng dự án luật thuế tài sản của Bộ Tài chính.
Có hai phương án thu thuế tài sản đối với nhà ở có giá trị trên 700 triệu đồng hoặc 1 tỷ đồng.
Thuế sẽ được tính trên phần giá trị vượt ngưỡng.
Thực tế, ngay đối với các dự án xây theo diện nhà ở xã hội.
Để được hưởng ưu đãi của nhà nước theo giá trị nhà ở xã hội.
Theo Nghị định 100/2015 của Bộ Tài chính, thì hầu hết được xây dựng gần đạt ngưỡng với con số 1 tỷ đồng theo đúng quy định.
Vậy nếu áp mức trên 700 triệu phải chịu thuế.
Thì hầu như tất cả người dân sống tại đô thị và Hà Nội đều chịu thuế tài sản.
Quan điểm thuế này của Bộ Tài chính khiến không ít nhà đầu tư và người dân muốn sở hữu nhà ở cảm thấy băn khoăn. Khi mà bắt đầu đưa ra cái dự thảo thì thấy là khách hàng, những người môi giới, những chủ đầu tư bắt đầu là cảm thấy là bàn tán rất.
Nhiều và cảm thấy lung lay rồi, không biết là đặc biệt là đối với những người đầu tư thì họ đang rất lăn tăn là khi mà họ sở hữu thêm ngôi nhà thứ hai, thứ ba.
Thì cái mức thuế áp dụng sẽ như thế nào.
Về cơ bản thì mặc dù là chưa áp dụng nhưng mà nó đã ảnh hưởng tới tâm lý khách hàng trong các cái giao dịch mà chúng tôi đang thực hiện.
Hệ số mà Bộ Tài chính đưa ra đó là lấy ngay, chiếu ngay cái kinh nghiệm của thế giới.
Là thế giới họ đang thu mức 0,4, chúng ta là cũng thu 0,4. Thế giới đang thu từ 0,2 đến 0,4, chúng ta thu 0,4 luôn. Thế thì rõ ràng.
Bộ Tài chính đã tính tới cái yêu cầu là phải thu được 31.000 tỷ để mà tính nhận số 14.
Nhưng mà không tính tới một thực tiễn là thuế này là ở Việt Nam áp dụng lần đầu và thế giới thì áp dụng lâu rồi.
Và lúc đầu họ không phải là 0,4, họ thấp hơn rất nhiều thì chúng ta cũng phải theo cái trình tự từ thấp lên cao.
Đây như là một nguyên tắc thực tế.
Trước lần đề xuất thuế tài sản lần này, việc Bộ Tài chính gặp phải áp lực từ dư luận được coi là lớn nhất từ trước tới giờ trong lịch sử thuế.
Người dân và các chuyên gia kinh tế mong muốn.
Những điều chỉnh về thuế cần phù hợp, đồng thời thể hiện sự minh bạch trong quy trình lấy ý kiến.
Cũng như có những cơ sở lý luận và thực tiễn phù hợp.
Thưa quý vị, theo nhiều chuyên gia kinh tế thì việc đề xuất thu thuế tài sản lần này của Bộ Tài chính đã thể hiện tính một chiều.
Khi thực hiện mục tiêu chính trị tăng thu mà chưa tính đến các mục tiêu chính trị xã hội khác.
Chính vì thế mà điều này gây ra những bức xúc từ phía người dân đối với Bộ Tài chính.
Và thực trạng này đang đặt ra một yêu cầu.
Đòi hỏi các nhà hoạch định cần có những điều chỉnh trong quan điểm xây dựng luật.
Thực tế, trên thế giới đã có đến 174 nước trong số 193 nước Liên Hợp Quốc áp dụng thu thuế tài sản.
Chúng ta cũng đã có chủ trương hoàn thiện thuế tài sản trong cả văn kiện nghị quyết của Đại hội Đảng.
Trong các chương trình làm luật của Quốc hội cũng như trong chiến lược thuế.
Và trên thực tế, nhà nước đã thu thuế tài sản nhiều năm nay trên tư cách là thuế sử dụng đất.
Và người dân cũng rất ủng hộ.
Nhưng việc Bộ Tài chính quyết định mở rộng thuế tài sản.
Sang các đối tượng khác như nhà ở, ô tô, máy bay đã gây phản ứng của người dân.
Như vậy, chúng tôi cho rằng là trước hết là Bộ Tài chính đã có một cái sự cứng nhắc trong cái việc xây dựng các căn cứ để mà tính cái mức thuế cũng như đối tượng thu thuế này. Bộ Tài chính bị sức ép của cái cân đối ngân sách trong bối cảnh hội nhập. Do đó là tìm mọi cách để mà mở rộng nguồn thu và giữ được cái cân đối ngân sách này như là một nhiệm vụ chính trị cao nhất Bộ Tài chính phải thực hiện. Thì cái này chúng ta cũng phải thông cảm. Và Bộ Tài chính đã xây dựng cái hệ số tính thuế và đối tượng.
Thuế để làm sao đạt được mục tiêu này. Thế cho nên Bộ Tài chính là được lòng chính phủ thì lại mất lòng dân.
Thì cho nên rõ ràng chúng ta phải xem lại cái cơ sở.
Về cái phản ứng của dư luận xã hội thì tôi cho rằng đây là một cái phản ứng khá là bình thường.
Liên quan tới cái việc mà khi chúng ta đưa ra một cái dự thảo, một cái sắc thuế.
Có thể nói là thứ nhất là nó sẽ đánh vào một cái tài sản mà gần như là tất cả mọi người dân, mọi doanh nghiệp và cũng.
Mà đáng trân trọng của cả xã hội.
Cái thứ hai là cái diện đánh thuế là rất là rộng, liên quan đến hàng chục triệu con người.
Theo các chuyên gia kinh tế, quan điểm thuế của Bộ Tài chính đưa ra trong dự thảo này.
Đã thiếu đi những cơ sở triết học, chưa thấu đáo, chưa toàn diện.
Chưa tính tới bản chất chế độ và tính nhân văn của chính sách thuế.
Yếu tố kỹ thuật cách tính thuế cũng thiếu tính khoa học.
Rõ ràng cho đến nay nhìn tổng thể đó là rất nhiều cố gắng, họ đã làm được rất nhiều việc.
Nhất là vấn đề về thuế.
Nhưng mà rõ ràng là cũng còn rất nhiều những hạn chế.
Hầu hết các phản đối của xã hội đều liên quan đến thuế.
Một phần không hẳn chỉ là do người dân mất thêm tiền thì họ phản đối.
Một phần là bởi vì nó không tới, nó không đắc nhân tâm.
Và nó không sát thực tế cũng như nó không tạo ra một sự so sánh.
Mà có thể chấp nhận được giữa Việt Nam với thế giới.
Do đó là Bộ Tài chính chúng tôi cho rằng là bị chịu áp lực quá lớn.
Về cái việc tăng nguồn thu một chiều.
Mà không tính tới hiệu quả thuế và các mục tiêu chính trị xã hội khác.
Do đó là đặt những cái kỳ vọng và những cái mục tiêu và những cái cơ chế nó bị cực đoan.
Tham mưu cho chính phủ trong các vấn đề xây dựng và hoạch định các chính sách.
Bộ Tài chính cũng như nhiều bộ ngành khác.
Cần có những đánh giá tác động hiệu quả của chính sách trong thực tiễn.
Cũng như những mục tiêu chính trị xã hội khác.
Tạo sự đồng thuận trong nhân dân.
Cũng như niềm tin của nhân dân vào các nhà xây dựng chính sách, vào chính phủ, quốc hội.
Thưa quý vị, hôm nay phiên tòa phúc thẩm xét xử Hà Văn Thắm.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Đại dương Ocean Bank.
Và 25 bị cáo kháng cáo trong vụ đại án Ocean Bank bước vào ngày làm việc thứ ba.
Tòa xét hỏi các bị cáo nhiều nội dung liên quan hành vi lạm dụng chức vụ.
Quyền hạn chiếm đoạt tài sản và tội cố ý làm trái.
Tại phiên phúc thẩm, các bị cáo bị truy tố về hành vi lạm dụng chức vụ.
Quyền hạn, chiếm đoạt hơn 69 tỷ đồng của Ocean Bank.
Thông qua công ty cổ phần BSC Việt Nam và các luật sư bào chữa cho rằng.
Công ty BSC được thành lập và hoạt động hợp pháp.
Mọi hợp đồng ký với khách hàng là hoàn toàn tự nguyện và đúng pháp luật.
Công ty BSC cũng thực hiện đúng những cam kết đã thỏa thuận trong hợp đồng.
Còn các bị cáo khác chỉ là người làm theo chỉ đạo.
Tạo nguồn thu về cho công ty BSC.
Không biết mục đích chi và sử dụng tiền của các bị cáo Hà Văn Thắm và Nguyễn Xuân Sơn.
Tiếp tục trình bày lý do kháng cáo.
Các bị cáo mong tòa phúc thẩm xem xét thấu đáo về động cơ, vai trò, vị trí.
Mức độ thực hiện hành vi để định hình phạt hợp lý.
Cũng theo các bị cáo, mức án phạt cũng như tiền bồi thường dân sự của tòa sơ thẩm.
Đối với họ là chưa thỏa đáng.
Trả lời tòa, cựu chủ tịch Ocean Bank vẫn thừa nhận hành vi chỉ đạo chi lãi ngoài.
Vượt trần lãi suất là sai quy định, song đó là có lợi cho ngân hàng đại dương.
Thưa quý vị, chiều nay.
Tòa án Nhân dân thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái đã tuyên phạt 3 năm tù giam.
Đối với bị cáo Lê Duy Phong, nguyên trưởng ban bạn đọc Báo Điện tử Giáo dục Việt Nam.
Hội đồng xét xử cũng kiến nghị Tỉnh ủy Yên Bái xem xét kỷ luật theo quy định của điều lệ Đảng.
Đối với ông Vũ Xuân Sáng, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Yên Bái.
Người bị hại trong vụ án này.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Yên Bái, thì.
Lê Duy Phong bị truy tố về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo Điều 170 Bộ Luật Hình sự năm 2015 với mức án từ 7 đến 15 năm tù.
Tuy nhiên, xem xét các tình tiết giảm nhẹ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Duy Phong 3 năm tù giam.
Đối với ông Vũ Xuân Sáng, Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Yên Bái.
Người bị hại trong vụ án này. Hội đồng xét xử cũng kiến nghị tỉnh ủy Yên Bái.
Xem xét kỷ luật theo quy định của điều lệ Đảng.
Theo quy định, bị cáo Lê Duy Phong, người bị hại và những người có quyền lợi liên quan.
Có quyền kháng cáo trong thời hạn 15 ngày kể từ ngày tuyên án.
Trong phần tin quốc tế, Cuba sẽ tiến hành cải tổ hiến pháp vào tháng 7 tới.
Cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế sẵn sàng tới Triều Tiên để thanh sát cơ sở hạt nhân.
Cuba sẽ tiến hành cải tổ hiến pháp vào tháng 7 tới.
Trong đó có việc tách hai chức danh Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Chủ tịch Hội đồng Bộ trưởng.
Mà theo quy định hiện hành là chỉ một người đảm nhiệm.
Kế hoạch này được Bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Cuba và Chủ tịch mãn nhiệm Raúl Castro thông báo.
Trong lễ nhậm chức của tân Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba.
Bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Cuba Raúl Castro cho biết.
Tân Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng Cuba Miguel Díaz Canel Bermudez.
Có thể giữ chức tối đa trong hai nhiệm kỳ 5 năm.
Và vào thời điểm thích hợp, Chủ tịch Miguel Díaz Canel Bermudez.
Có thể thay ông giữ chức bí thư thứ nhất Đảng Cộng sản Cuba.
Về phần mình, trong bài phát biểu đầu tiên trước Quốc hội.
Trong cương vị mới, tân Chủ tịch Díaz Canel khẳng định.
Sẽ làm tròn trọng trách mà nhân dân Cuba tin tưởng giao phó.
Tiếp tục cùng người dân đảo quốc này trung thành với di sản của cố Tổng tư lệnh Fidel Castro.
Và tiếp nối tấm gương của Đại tướng Raúl Castro.
Tôi tái khẳng định rằng đường lối đối ngoại của Cuba sẽ không thay đổi.
Và chúng ta sẽ không cho phép bất kỳ ai làm suy yếu thành quả của cách mạng.
Cũng như người dân Cuba. Cuba sẽ không nhượng bộ về chủ quyền và độc lập.
Và chúng ta sẽ không thương lượng về những quy tắc của mình hay chấp nhận điều kiện.
Chúng ta sẽ không đầu hàng trước áp lực hay sự đe dọa nào.
Những thay đổi cần thiết sẽ được quyết định bởi chính người dân Cuba.
Toàn bộ 30 thành viên khác của Hội đồng Nhà nước Cuba cũng đã tuyên thệ nhậm chức.
Sau khi Ủy ban bầu cử thông báo.
Kết quả toàn bộ 31 ứng cử viên được giới thiệu trước đó đều đạt đủ số phiếu ủng hộ trên 50.
Liên quan đến vụ đầu độc cựu điệp viên người Nga Sergei Skripal.
Bộ Ngoại giao Nga cho biết Moscow hy vọng nhận được câu trả lời đầy đủ.
Của cả tổ chức cấm vũ khí hóa học và Anh về vụ việc này.
Đồng thời đề nghị London ngừng tiêu hủy bằng chứng liên quan.
Theo phát ngôn viên của Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova.
Phía Nga vẫn sẵn sàng hợp tác với Anh nhằm minh bạch vụ việc.
Danh sách nghi vấn của Nga vẫn tiếp tục dài thêm.
Trong khi báo cáo của Tổ chức Cấm Vũ khí Hóa học cho rằng.
Tổ chức này chỉ có nhiệm vụ duy nhất là kiểm tra xem.
Các mẫu y sinh có chứa chất độc thần kinh mà phía Anh phát hiện hay không.
Nhưng tổ chức này thậm chí còn không lên kế hoạch tìm kiếm các chất độc khác.
Theo bà Zakharova, điều kỳ lạ là kể cả những người không phải là chuyên gia.
Cũng hiểu rằng bất cứ chất nào cũng lập tức bị ảnh hưởng.
Bởi quá trình hóa sinh và thoái biến.
Tuy nhiên, hiện vẫn chưa rõ tại sao điều đó không xảy ra trong trường hợp của Skripal.
Phía Nga sẽ không chấp nhận bất cứ kết luận nào liên quan đến vụ đầu độc.
Cho tới khi các chuyên gia của nước này được tiếp xúc với nạn nhân.
Cũng như tiếp cận các mẫu hóa chất khác.
Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế Yukiya Amano cho biết.
Cơ quan này đang chuẩn bị sẵn sàng để thanh sát các cơ sở hạt nhân của Triều Tiên.
Trong trường hợp.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều diễn ra thành công và cơ quan này được trao quyền thành xác.
Ông Yukiya Amano cho biết nhóm thanh sát của cơ quan này chỉ cần vài tuần để chuẩn bị.
Bắt đầu nhiệm vụ thanh sát do cơ quan này nắm bắt rõ các cơ sở hạt nhân của Triều Tiên.
Thông qua hình ảnh vệ tinh và các thông tin thu thập và phân tích được.
IAEA vẫn theo dõi tình hình các cơ sở hạt nhân của Triều Tiên kể từ sau đợt thanh sát năm 2015.
Tuy nhiên, để tiến hành.
Thanh sát thành công cần phải có sự nhất trí rõ ràng và nhất quán giữa các bên.
Tình hình chính trị sẽ quyết định tới công tác thanh sát hạt nhân của IAEA.
Nghị viện châu Âu đã yêu cầu ông Mark Zuckerberg trực tiếp trả lời câu hỏi liên quan đến vụ bê bối.
Lộ thông tin 87 triệu tài khoản Facebook. Cơ quan này cũng từ chối đề xuất của nhà sáng lập.
Kiêm giám đốc điều hành của Facebook về việc cử đại diện cấp thấp hơn tham dự buổi điều trần.
Chủ tịch EP Antonio Tajani đánh giá cao đề xuất của nhà sáng lập Facebook Zuckerberg cử ông.
Joel Kaplan, phó chủ tịch phụ trách chính sách toàn cầu và đối ngoại của Facebook, đến tham gia điều.
Trần. Tuy nhiên, tất cả các nhóm chính trị đều yêu cầu sự có mặt của ông Zuckerberg, tương tự như.
Cuộc điều trần diễn ra tại Quốc hội Mỹ. Theo ông Tajani, hàng triệu người châu Âu bị ảnh hưởng bởi vụ bê bối Cambridge Analytica.
Xứng đáng nhận được lời giải thích rõ ràng và đầy đủ từ lãnh đạo cấp cao nhất của Facebook.
Đề cập việc EU sẽ đưa ra những quy định mới siết chặt bảo mật dữ liệu, ông Tajani cũng cho biết.
Nghị viện châu Âu là nơi đưa ra quyết định then chốt nhất trong tiến trình xây dựng các quy định mà Facebook đã cam kết sẽ tuân thủ.
Theo cơ quan thống kê châu Âu Eurostat, người xin tị nạn được chấp nhận tại các quốc gia thành viên của Liên minh châu Âu EU trong năm 2015.
Đã giảm gần 25% xuống còn 538.000 người. Nguyên nhân là do các nước châu Âu đã siết chặt hơn các quy định tiếp nhận người tị nạn.
Những người mang quốc tịch Syria chiếm 33% số người xin tị nạn tại EU thành công, tương đương 175.800 người, trong đó hơn 70% được tiếp nhận tại Đức.
Hơn 1 triệu người tị nạn, chủ yếu là người Syri, được hưởng quy chế tị nạn tại Đức sau khi Thủ tướng Angela Merkel công bố.
Chính sách mở cửa với người nhập cư vào năm 2015. Trong số đơn xin tị nạn thành công vào EU có 60%, tương đương 325.400 người xin tị nạn ở Đức.
Tiếp đến là Pháp 40.600 người, Italia 35.100 người và Áo 34.000 người.
Mới đây, Đức đã sửa đổi dự luật về việc đoàn tụ gia đình cho người tị nạn.
Theo đó, đơn xin đoàn tụ có thể bị từ chối nếu người thân của họ ở Đức nhận được các phúc lợi xã hội như trợ cấp xã hội đối với.
Người tị nạn.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự tối nay của chúng tôi xin được kết thúc tại đây.